Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mức giá lợn hiện nay là 50.000 đồng đến 52.000 đồng một kg.
Đây là mức giá có lợi cho người chăn nuôi và người tiêu dùng vẫn chấp nhận được.
Tuy nhiên, nếu giá lợn bị đẩy lên mức trên 55.000 đồng một kg thì đây là mức tăng ảo cần được cảnh báo.
Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, sau hơn một năm giá lợn thấp.
Người chăn nuôi thua thiệt lớn thì đến tháng 4 năm 2018, giá lợn mới có dấu hiệu hồi phục và tăng dần lên.
Hiện nay, giá lợn đang ở mức 50 đến 52 đồng một kg.
Mức giá này có thể coi là tốt, có lợi cho người chăn nuôi, bởi đây là cơ hội để họ có thể lấy lại thua thiệt sau một năm.
Có điều kiện tích lũy, tái đầu tư cho chu kỳ sản xuất.
Sau, nếu trục giá lợn từ 50.000 đồng đến 52.000 đồng một kg thì người tiêu dùng vẫn chấp nhận được.
Vì một năm qua, chúng ta đã được ăn thịt giá rẻ.
Năm nay, chúng ta có thể chấp nhận sử dụng giá cao hơn một chút để hỗ trợ người chăn nuôi.
Mặt khác, giá tăng cũng kích thích doanh nghiệp, các nhà đầu tư tăng đầu tư vào chăn nuôi.
Tuy nhiên, nếu đẩy giá lợn tăng lên mức 55.000 đồng một kg là tăng ảo, không tốt, ảnh hưởng lớn đến chính ngành hàng thịt lợn.